Ở các tỉnh vùng núi. Trong ngày hôm nay, vùng hội tụ gió vẫn duy trì, khiến các tỉnh vùng núi và Trung du Bắc Bộ ngày hôm nay trời nhiều mây, có mưa nắng gián đoạn, nền nhiệt ngày giảm xuống còn 32 đến 34 độ.
Trong khi ở các tỉnh vùng đồng bằng, ảnh hưởng của hội tụ gió là không mạnh, vì thế trời vẫn có nắng nhưng cường độ nắng có xu hướng giảm bớt.
Mức nhiệt ngày vì thế cũng giảm còn từ 35 đến 36 độ, trời vẫn còn nắng nóng nhưng không gắt.
Đến chiều tối và đêm nay, vùng hội tụ gió sẽ hoạt động mạnh hơn nữa và gây mưa trên diện rộng hầu khắp miền Bắc.
Các tỉnh như Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn, Lạng Sơn, Bắc Giang và Quảng Ninh sẽ là những nơi có mưa vừa, có nơi mưa to và dông mạnh.
Với xu hướng tăng mưa như vậy, từ ngày mai miền Bắc sẽ chấm dứt hoàn toàn tình trạng nắng nóng.
Ở miền Trung hầu như không chịu tác động của hội tụ gió trên cao, ngày hôm nay tất cả miền Trung tiếp tục có nắng từ sớm.
Gió phơn Tây Nam vẫn duy trì, vì thế hầu khắp miền Trung suốt từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận.
Tỉnh nào cũng xảy ra nắng nóng với nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng từ 36 đến 37 độ.
Riêng các huyện vùng núi, nhất là khu vực từ Nam Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi, là nơi tác động gió phơn diễn ra mạnh mẽ.
Nhiệt độ tăng lên mức cao 38 39 độ và nắng nóng xảy ra ở mức gay gắt.
Đây cũng là những vùng nhiều ngày không có mưa rông nên nguy cơ cháy rừng là rất cao.
Đối với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, khoảng thời gian từ nay đến 13 giờ chiều trời không mưa, nắng ráo.
Nền nhiệt cao nhất ngày.
Nay ở khu vực Tây Nguyên từ 29 đến 32 độ, trong khi đó khu vực Nam Bộ là từ 33 đến 34 độ.
Nóng cục bộ vẫn tiếp diễn ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Sau 13 giờ chiều, mây đối lưu sẽ phát triển ở vùng ven biển miền Tây Cà Mau, Kiên Giang.
Sau đó sẽ lan tới khu vực đồng bằng sông Cửu Long và tiếp tục lan ngược lên khu vực miền Đông Nam Bộ.
Đến 15 16 giờ chiều thì mở rộng lên tới khu vực Tây Nguyên, gây mưa rào và dông diện rải rác trên toàn Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nhưng do gió Tây Nam hoạt động không mạnh, vì thế cường độ mưa không lớn.
Trên biển, cả hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều chịu sự chi phối của gió Tây Nam cường độ trung bình.
Cả hai huyện đảo này đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa trên 10 km.
Trong khi đó ở khu vực biển Tây, vùng biển từ Cà Mau đến Kiên Giang, chiều và tối có mưa rào và dông ở mức rải rác.
Trong mưa rông cần phải đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.